Công an huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam vừa bắt đối tượng Đào Văn Hiệp, sinh năm 1987.
Trú tại xã Văn Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, Hiệp khai nhận vào khoảng 13 h 50 phút ngày 3 tháng 11, Hiệp đi xe gắn máy đến.
Cửa hàng điện thoại Chiến Thắng của anh Phan Hữu Thắng, giả vờ mua chiếc điện thoại Samsung Galaxy.
Trị giá khoảng 4 triệu đồng. Lợi dụng lúc chủ cửa hàng sơ ý, Hiệp đã cầm chiếc điện thoại lên xe bỏ chạy.
Nhận được tin báo, cơ quan công an đã xác lập chuyên án. Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an huyện Duy Tiên, Hà Nam đã làm rõ đối tượng. Hiện cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ.
Chuyển cơ quan chức năng truy tố Đào Văn Hiệp trước pháp luật.